Thưa quý vị, để bảo đảm không xảy ra tình trạng tập trung đông người, bắt đầu từ 17h30 ngày hôm nay ngày 24 tháng 12.
Cơ quan chức năng sẽ cấm các phương tiện ra vào phố nhà thờ.
Các lực lượng cũng sẽ bố trí chốt bảo đảm an ninh trật tự theo nhiều lớp, tổ chức phân luồng từ xa.
Kiểm soát người dân có giấy mời mới được đi vào khu vực thực hiện nghi lễ tôn giáo.
Ubnd phường Hàng Mã cho biết sẽ triển khai tăng cường các lực lượng trật tự đô thị tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo về công tác phòng chống dịch, các cửa hàng không được lấn chiếm ra vỉa hè.
Phải đảm bảo giãn cách đối với các khách hàng đến vui chơi và mua sắm.
Các cửa hàng thực hiện nghiêm túc 5K của Bộ Y tế.
Tại Lào Cai, công an thành phố Lào Cai vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến bằng dao kiếm giữa hai nhóm thanh niên.
Tại đường Ít Kiêu, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Do mâu thuẫn trong việc chung tiền kinh doanh giữa Giang Văn Lực và Đinh Văn Mạnh.
Giữa hai nhóm của hai đối tượng đã chuẩn bị hung khí để đe dọa và chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Kim Tân đã triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Và kịp thời ngăn chặn vụ việc nghiêm trọng có thể xảy ra.
Tổ công tác đã thu giữ 14 hung khí gồm kiếm dài, dao mèo, dao phóng lợn, tuyếp sắt.
Đồng thời yêu cầu 10 thanh niên của hai nhóm về trụ sở công an để làm việc.
Liên quan đến việc xe đưa đón làm rơi một em học sinh xuống đường.
Rồi tử vong xảy ra tại Đắk Lắc.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trần Văn Liều, 49.
Tuổi, trú tại xã Đê Gia, huyện Crong Năng để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ông Liều chạy xe khách 50 chỗ để đưa đón học sinh.
Xe bị hư hỏng, khóa cửa lên xuống.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2021, ông Liều điều khiển xe chở các học sinh.
Trong đó có cháu học sinh học lớp 6, trường trung học cơ sở Ama Trang Lương trên địa bàn xã.
Khi đến đoạn đường thuộc thôn Ea Sim, xã Đà Lia, ông Liều điều khiển xe của mình để tránh xe đi ngược chiều.
Lúc này cháu học sinh lớp 6 ngồi gần cửa đã ngã xuống đường và bị bánh xe khách do ông Liều điều khiển đè lên dẫn đến tử vong.
Tại Quảng Nam, Công an tỉnh Quảng Nam vừa.
Xóa nhóm đối tượng cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sử dụng nhiều vũ khí nóng để đe dọa những người vay tiền.
Năm đối tượng bị bắt khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp phương tiện nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ ba khẩu súng, 51 viên đạn, một bình xịt hơi cay.
Nhiều mã tấu, gậy gỗ cùng số tiền mặt là 2.000 usd, 116 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho nhiều người vay với lãi suất từ 108% đến hai trăm.
Tổng số tiền cho vay lên đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.
Hai đối tượng sử dụng hung khí đe dọa cưỡng đoạt tiền của lái xe đường dài.
Vừa bị công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Hà Viết Võ trú tại.
Xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn và Hoàng Ngọc Oai.
Trú tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận do cần tiền mua ma túy về sử dụng.
Từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 17 tháng 12, hai đối tượng này đã sử dụng hung khí là dao và gậy.
Để khống chế đe dọa buộc các lái xe đường dài chở hàng xuất khẩu đang đỗ chờ thông quan.
Phải đưa tiền từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng mỗi người.
Hiện nay công an huyện Văn Lãng đang tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng trên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan tới ma túy, công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ ba đối tượng.
Và thu giữ hơn 2.600 viên ma túy tổng hợp.
Tiến hành kiểm tra tại phòng 206 nhà nghỉ Phú Thịnh thuộc tiểu khu 3 thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Linh và Nguyễn Thị Liễu.
Đều trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Linh đang cất giấu tổng cộng 238 viên hồng phiến.
Và một gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Linh đã thu giữ 82 viên hồng phiến.
Tiếp tục mở rộng vụ án, công an tỉnh Quảng Bình đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Xuân Minh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã thu giữ tổng cộng 2.272 viên hồng phiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng Xuân Minh khai nhận số ma túy trên được lấy từ một đối tượng tên Hưng.
Công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Xuân Hưng.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã thu giữ 28 viên ma túy hồng phiến.
Thế nhưng hoạt động mua bán vận chuyển trái phép các chân ma túy vẫn diễn biến phức tạp.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm ma túy trong bối cảnh dịch bệnh.
Bộ Công an đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng chủ động nắm tình hình tội phạm ma túy trên tuyến, địa bàn trọng điểm.
Nghiên cứu, phân tích, đánh giá tình hình để tập trung giải pháp đấu tranh phòng ngừa với tội phạm ma túy.
Nhiều chuyên án thành công đã bóc gỡ những đường dây tội phạm hoạt động tinh vi, nhiều tăng vật đã được thu giữ.
Trên tuyến biên giới Việt Trung thuộc địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Với đặc thù biên giới giáp với nước bạn Trung Quốc 132,8 km, địa hình đồng bằng, rừng và các lối mở.
Với 14 cửa khẩu, điểm thông quan là điều kiện thuận lợi để đối tượng hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy lợi dụng địa bàn Quảng Ninh để hoạt động.
Tội phạm ma túy tập trung tại khu vực giáp danh, nơi có các tuyến đường mòn, lối mở dễ dàng qua lại.
Đối tượng chủ yếu là người Việt Nam được thuê để vận chuyển.
Ma túy được cất giấu trên các phương tiện, giấu lẫn trong hàng hóa, hàng nông sản xuất nhập khẩu qua biên giới.
Hiện tại chúng tôi đang thực hiện cái phương án 02 của Bộ Công an và cái phương án của 6189 của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Về cái triển khai thực hiện cái đấu tranh chống tội phạm ma túy trên tuyến.
Thì thời gian tới tiếp tục phát huy được cái tăng cường cái mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an, lực lượng biên phòng và lực lượng hải quan.
Trên tuyến biên giới thuộc địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tội phạm ma túy tuy không phức tạp như một số tỉnh khác trên tuyến biên giới phía Bắc.
Nhưng qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang.
Đã phát hiện các hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy và nổi lên tại địa bàn là thủ đoạn mua bán nhỏ lẻ.
Hà Giang nằm ở vùng tiếp giáp giữa tuyến Tây Bắc và tuyến Đông Bắc.
Biên giới của tỉnh Hà Giang thì tương đối dài và cũng tương đối hiểm trở.
Nhưng mà đánh giá chung thì cái hoạt động trên tuyến của liên quan đến hoạt động.
Buôn bán ma túy thì so với các tỉnh và trên cả hai tuyến thì ở Hà Giang là một tỉnh là ít hơn. Đấy, và cũng các đường dây.
Khẩn cấp nơi ở của Trần Xuân Hưng, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã thu giữ 28 viên ma túy hồng phiến.
Trong chiều ngày 23 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Anh Tùng và Nguyễn Thanh Ngà.
Điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định về hành vi trộm cắp tài sản.
Thông qua phản ánh của người dân xã Tân Hải, huyện Tân Tiến và các địa bàn lân cận.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã La Ghi phối hợp với công an các xã có liên quan tiến hành xác minh rà soát.
Sàng lọc các đối tượng có tiền án tiền sự tại địa phương.
Qua đó nổi lên hai đối tượng có hành vi trộm dây điện là Hoàng Anh Tùng, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Hiệp Cường, xã Tân Tiến và Nguyễn Thanh Ngà, sinh năm 2001, tạm trú tại thôn Hiệp Tính, xã Tân Tiến, thị xã La Ghi.
Qua kiểm tra tại nhà Nguyễn Thanh Ngà, cơ quan công an thu giữ 16 kg lõi dây điện đồng và 30 kg dây điện còn vỏ nhựa, một xe mô tô.
Nga và Tùng khai nhận đã gây ra ba vụ trộm cắp dây điện thoại trên địa bàn xã Tân Hải và xã Tân Tiến với khoảng 2.000 mét dây điện bị cắt trộm.
Ban ngày, các đối tượng sử dụng xe máy đi dạo quanh các khu vực trồng nhiều thanh long để thăm dò và chờ khi đêm đến, lúc những chủ vườn thanh long đã ngủ say.
Tùng và Ngà lén lút dùng kéo và kìm để cắt dây điện, sau đó thu gom lại cho vào bao, chở đến khu vực vắng vẻ mang ra đốt cháy lấy lõi đồng đem bán lấy tiền tiêu xài.
Trong ngày 23 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Ngô Hồng Nhung, 24 tuổi, trú tỉnh Lâm Đồng, 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nhung là người không có nghề nghiệp ổn định. Để có tiền tiêu xài, Nhung đã lợi dụng tình hình dịch Covid-19, nhu cầu người dân mua khẩu trang y tế ngày càng nhiều.
Nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác. Từ ngày 25 tháng 7 năm 2020 đến ngày 30 tháng 7 năm 2020, Nhung đăng thông tin giả trên Facebook và Zalo.
Về việc bán khẩu trang y tế giá thấp hơn ngoài thị trường và yêu cầu khách hàng chuyển khoản đặt cọc trước khi nhận hàng.
Với thủ đoạn trên, Nhung đã lừa đảo chiếm đoạt có 4 bị hại, tổng số tiền gần 1,4 tỷ đồng. Khi biết bị lừa đảo, các bị hại đã đến công an tố cáo. Vào cuộc điều tra, công an đã bắt Nhung sau đó.
Cũng trong ngày 23 tháng 12, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ điều tra truy xét vụ trộm đột nhập nhà dân ở ấp Xóm Trại, xã An Nhân Tây, lấy trộm gần 8 cây vàng.
Theo chủ nhà, gần 18 giờ tối 21 tháng 12, cả gia đình rời khỏi nhà để đi ăn cách đó không xa. Một lúc sau thì nhận được điện thoại của hàng xóm, nó có người lạ đột nhập vào nhà nên chạy về để kiểm tra thì phát hiện cửa nhà bị bẻ khóa.
Kẻ trộm đã lục tung hai phòng ngủ, lấy đi số vàng khoảng 8 cây. Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy có người đã quan sát phía trước và đi vào nhà bằng lối vượt qua tường rào lưới B40. Người này đã khéo léo tránh hai camera an ninh ở bên ngoài căn nhà. Khi vào được bên trong thì rút dây nguồn, đổi hướng camera an ninh còn lại.
Theo gia đình nạn nhân, số vàng bị mất là tài sản được hai vợ chồng tích cóp trong suốt 15 năm. Dù đã cất rất kỹ, nhưng tên trộm vẫn tìm được trong thời gian chừng 10 phút. Gia đình nạn nhân cũng cho biết thêm thời gian qua, khu vực xảy ra một số vụ trộm với cách đột nhập rất liều lĩnh, táo tợn nên rất hoang mang.